Vào tối ngày hôm qua, các lực lượng thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra trên đường Phú Định, phường 16, quận 8.
Danh tính nạn nhân được xác định ban đầu là Trần Trung Tuyến, sinh năm 1995, trú tại quận 8.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông trên đường Phú Định, khi đến trước nhà số 49 đường Phú Định.
Thì đã bị hai đối tượng đi xe máy ép vào lề đường rồi dùng hung khí đâm khiến nạn nhân ngã gục.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã điều khiển xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Người dân chạy đến kiểm tra thì thấy nam thanh niên mất nhiều máu tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng để điều tra vụ án mạng và truy bắt hung thủ gây án.
Hàng trăm người dân lội nước triều cường để xem cơ quan công an khám nghiệm hiện trường.